Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vùng hội tụ gió trên cao sẽ duy trì đến ngày 19 tháng 11.
Sau hoạt động yếu dần.
Do vậy trong ngày mai, những cơn mưa rào rải rác vẫn sẽ lập lại.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Trong ngày thì giảm mây có nắng.
Với mức nhiệt đạt ở mức là từ 20 đến 30 độ.
Sang ngày 20 thì mưa giảm chỉ còn xuất hiện vài nơi.
Đến ngày 21 thì nắng xuất hiện nhiều hơn.
Nền nhiệt cũng vì thế mà tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự những cơn mưa rào rải rác tại các tỉnh thành.
Thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ còn kéo dài đến ngày mai với mức nhiệt trưa chiều.
Ở ngưỡng là 28 ba mươi độ.
Từ ngày 20 thì mưa sẽ giảm nhanh.
Và đến ngày 21 thì còn nắng trong ngày nhiều hơn.
Và nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ trở lại.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới.
Chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên có mưa rông rải rác.
Riêng tại phần phía nam của khu vực này.
Có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có tiềm ẩn.
Tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Cũng bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Về nhiệt độ, do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực.
Sẽ giảm nhẹ, giao động ở mức là 21 ba mươi độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cũng chịu tác động của nhiễu động gió đông.
Nên mưa rào và rông xuất hiện liên tục.
Kéo dài trong nhiều ngày tới.
Có nơi có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Là tác nhân làm gián đoạn tới các hoạt động sản xuất.
Và sinh hoạt ngoài trời của bà con nơi đây.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Với đợt mưa dài ngày như này.
Thì người dân tại khu vực miền Trung.
Cần lưu ý với khả năng cao xảy ra lũ quét.
sạt lở đất đá ở khu vực ven sông suối.
Tương tự như là khu vực miền Trung.
Các tỉnh vùng cao của Tây Nguyên.
Từ ngày 19 trở đi cũng chịu tác động.
Của nhiễu động gió đông kết hợp với rãnh xích đạo.
Nên mưa rông gia tăng cả về diện và lượng.
Trong ngày thì sẽ có mưa rông xuất hiện bất chợt.
Do đó người dân nên mang theo.
Các vật dụng che mưa tiện ích để đề phòng.
Đồng thời cũng nên cảnh giác cao.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể tiềm ẩn trong cơn rông như lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nhiệt độ trên khu vực giảm đôi chút.
Còn ở mức là 17 hai mươi chín độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Từ ngày mai cũng chịu ảnh hưởng.
Của gió đông kết hợp với dãy xích đạo.
Nên mưa rông cũng tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây có xu hướng giảm nhẹ.
Ở mức là 22 ba mươi.